Với sự phát triển mạnh mẽ của các khu công nghiệp, nhu cầu về nhà ở cho công nhân đang trở thành một vấn đề hết sức bức thiết tại Bắc Ninh.
Để bảo đảm an sinh cho người lao động, UBND tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo Sở Xây dựng chủ trì xây dựng đề án dịch vụ nhà ở cho người lao động trong các khu công nghiệp giai đoạn
Theo thống kê, tỉnh Bắc Ninh hiện có trên 90.000 lao động trong các khu công nghiệp có nhu cầu về nhà ở.
Phần lớn người lao động trong các khu công nghiệp đang thuê nhà trọ do người dân tự xây dựng.
Tính đến nay trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã có 14 dự án nhà ở công nhân đáp ứng cho hơn 69.000 người.
Một số dự án đang xúc tiến đầu tư là nhà ở xã hội, nhà ở công nhân của các công ty.
Sau khi hoàn thành, quỹ nhà ở sẽ đáp ứng khoảng 46.000 lao động. Năm 2004.
tỉnh bắc ninh hiện có trên chín mươi lao động trong các khu công nghiệp có nhu cầu về nhà ở

Bọn em ở đây sẽ không mất tiền nhà ở này, chỉ mất tiền điện nước là 50.000 một tháng là cả điện và nước thôi.
Thứ hai là có rất là nhiều những cái phòng tiện ích như là phòng máy tính này, phòng nghỉ này, phòng nghỉ thì có tivi, có điều hòa.
Trong đấy thì có các câu lạc bộ như là gym này, yoga này, có phòng tập bóng bàn này.
Và tất cả những thứ đấy thì bọn em được sử dụng.
Đấy là miễn phí.
Ngoài ra thì lại có cái salon làm đẹp cho bọn em này.
Rồi có siêu thị để bọn em mua sắm này.
Có căng tin để bọn em được ăn uống ở trong đấy.
Những cái dịch vụ đấy thì bọn em phải trả tiền.
Thế nhưng mà cái số tiền em phải trả đấy là rẻ hơn so với ở bên ngoài là 5%.
Ngoài các dự án nhà công nhân thì còn có 6 dự án nhà ở xã hội trên địa bàn thành phố Bắc Ninh.
Chủ đầu tư cam kết dành khoảng 20% diện tích sàn sử dụng để cho thuê hoặc bán cho công nhân.
Người lao động.
Trong các khu công nghiệp.
Việc xây dựng ký túc xá để đảm bảo môi trường sống an toàn cho tất cả cán bộ công nhân trong công ty.
Từ đó công nhân có trách nhiệm hơn với công việc và năng suất làm việc của công nhân cũng đảm bảo.
Đối với các dự án nhà ở xã hội nói chung và nhà ở công nhân nói riêng.
Để thu hút các nhà đầu tư vào xây dựng.
Việc này sẽ làm giảm các cái giá thành khi xây dựng cái nhà ở.

Tác bồi thường giải phóng mặt bằng và bàn giao đất sạch cho nhà đầu tư.
Để triển khai dự án, xây dựng và ban hành các cơ chế chính sách đủ mạnh.
Để thu hút nhà đầu tư xây dựng nhà ở công nhân.
Hỗ trợ nhà đầu tư các thủ tục hành chính từ khi cấp giấy phép cho đến khi vận hành các cái khu nhà ở.
Trong thời gian tới, để giải quyết vấn đề bức thiết về nhu cầu nhà ở cho công nhân.
Trong các khu công nghiệp, Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bắc Ninh.
Sẽ tập trung giả soát tổng thể các dự án để bổ sung.
Điều chỉnh quy hoạch nhà ở xã hội cho phù hợp với tình hình thực tế.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp trong công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Bàn giao đất sạch để thực hiện các dự án.